Năng ngăn chặn vụ vận chuyển sừng tê giác trị giá 4,5 tỷ đồng từ châu Phi vào Việt Nam.
Cụ thể, trong chuyến bay từ Doha hạ cánh xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Lực lượng chức năng phát hiện một nam hành khách 42 tuổi quốc tịch Việt Nam nhập cảnh mang theo.
Sừng tê giác châu Phi khoảng 1,8 kg đã cắt nhỏ, cất giấu tinh vi trong các hộp sữa.
Mang cùng hành lý cá nhân. Thông tin điều tra ban đầu, số sừng tê giác này có giá trị ước tính.
khoảng 4,5 tỷ đồng trên thị trường tự do. Đây là hàng hóa thuộc diện cấm nhập khẩu của.
Chính phủ Việt Nam theo danh mục các loài động thực vật hoang dã thuộc quản lý của Công ước CITES.
Về buôn bán quốc tế các loài động vật, thực vật hoang dã nguy cấp. Hiện cơ quan hải quan và các.
Lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra xử lý theo quy định.
Liên quan tới vụ trộm hàng loạt tiệm vàng ở miền Tây, vào chiều qua, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã bắt giữ thêm nghi can là Phùng Thanh Tâm, 43 tuổi, trú tại quận 8, tp Hcm.
Như vậy là 7 nghi phạm trong băng nhóm chuyên đột nhập các tiệm vàng bằng đường sông lớn nhất miền Tây đã bị bắt giữ.
Trước đó vào khuya ngày 30 tháng 7, các trinh sát thuộc công an thành phố Cần Thơ đã phối hợp với công an tỉnh Sóc Trăng.
Bắt quả tang hai nghi phạm đột nhập vào tiệm vàng tại huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Khám xét trên người các nghi phạm, lực lượng đã thu giữ 7 lượng vàng cùng với nhiều tăng vật khác.
dụng cụ phá khóa để đột nhập vào bên trong.
Hai đối tượng khai là Lý Văn Đợi, 52 tuổi và Nguyễn Văn Thanh, 53 tuổi, cùng tạm trú tại quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Từ lời khai của hai nghi phạm này, đến đêm ngày 30 tháng 7 tại Bạc Liêu.
Ban chuyên án đã bắt Nguyễn Văn Điệp, tự lùn, 44 tuổi, quê quán ở tp hcm.
Ngoài ra còn nhiều nghi phạm khác đã bị bắt.
Theo lời khai ban đầu, vào tháng 1 năm 2015, nhóm này đã đột nhập vào tiệm vàng Hiện Tính Hà.
Huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ, lấy trộm số vàng trị giá khoảng 1,5 tỷ đồng.
Sau đó vụ trộm tại Phong Điền, hàng loạt các vụ tiệm vàng tại Hậu Giang, Vĩnh Long, Bến Tre.
Kiên Giang cũng đã bị đột nhập, lấy đi một lượng lớn tài sản.
Chuyên án do Tổng cục Cảnh sát xác lập vào đầu năm 2015.
Giao công an thành phố Cần Thơ làm cơ quan thường trực điều tra, truy xét, triệt phá băng nhóm này.
Sau khi dùng thuốc nổ giết chết mẹ vợ và làm vợ trọng thương.
Nguyễn Thành Cư sinh năm 1960, trú huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã bỏ trốn.
Mặc dù đã thay tên đổi họ.
Nhưng sau 34 năm trốn nã, Cư đã bị công an tỉnh Quảng Ngãi bắt được tại tỉnh Kiên Giang.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 1982, do có mâu thuẫn với mẹ vợ là bà Lê Thị Bầu.
Cư đã ném thuốc nổ vào nhà bà Bầu khiến bà Bầu bị chết và làm bị thương Lê Thị Lệ, vợ của Cư.
Sau khi gây án, Cư trốn vào các tỉnh miền Nam.
Tại đây, Cư nhận đi nghĩa vụ quân sự thay cho một người tên Nguyễn Văn Minh.
Cũng từ đó, Cư lấy tên Nguyễn Văn Minh để qua mắt lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, trong thời gian trốn nã, Cư tiếp tục phạm tội.
Bị tuyên án 7 năm tù giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Sau thời gian dài sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng Cảnh sát truy nã Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt Nguyễn Thành Cư tại thị trấn Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Nhằm kịp thời động viên cán bộ chiến sĩ trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bộ Công an vừa có quyết định kèm theo tiền thưởng 30 triệu đồng cho ba đơn vị của Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã có những thành tích xuất sắc trong điều tra vụ tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy tại phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Ba đơn vị được khen thưởng gồm Công an thành phố Vĩnh Yên, Phòng Kỹ thuật Hình sự và Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, công an thành phố Vĩnh Yên đã phát hiện Nguyễn Trọng Toàn.
Sinh năm 1971, trú tại phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên, có biểu hiện tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Toàn, lực lượng chức năng đã thu hai quả lựu đạn.
Khẩu súng, 12 viên đạn, 68 kíp nổ, 2 kiếm, 30 gam hạt nổ, 190 gam thuốc súng.
Cùng với hơn 82 gam ma túy tổng hợp và cỏ Canada.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Trọng Toàn về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, mặc dù đã có quy định cấm.
Nhưng các loại vũ khí tự chế vẫn len lỏi trong cuộc sống cộng đồng.
Tại Bình Định, thời gian gần đây, vùng đồng bào dân tộc Ba Na ở huyện miền núi Vĩnh Thạnh.
Lại rộ lên tình trạng bà con dân tộc thiểu số tự chế súng để săn bắn.
Tiềm ẩn gây phức tạp tình hình an ninh trật tự.
Qua nắm bắt tình hình, biết được anh Đinh Ca ở xã Vĩnh Thuận, huyện Vĩnh Thạnh.
Tỉnh Bình Định, có tàng trữ một khẩu súng tự chế hiện đang để ở nhà.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện Vĩnh Thạnh.
Đã cử cán bộ phối hợp với công an xã lập tức có mặt.
Tôi thấy trên mạng họ chỉ cách lắp ráp cũng dễ nên học làm theo.
Họp hành nghe công an huyện tuyên truyền nhắc nhở.
Đến nay tôi tự giác giao nộp cho công an. Lơ mình bằng đệch nộp.
Thời gian gần đây, một số thanh niên địa phương tại tỉnh Bình Định.
Đã truy cập internet và mầy mò.
Học cách làm súng để săn bắn.
Mặc dù đến thời điểm hiện tại.
Tuy chưa có thống kê về vụ việc nào gây thương vong liên quan đến loại súng này.
Song với khả năng sát thương cao, đây là loại vũ khí tiềm ẩn hiểm họa.
Nên việc ngăn ngừa là hết sức cần thiết.
Đặc biệt trong bối cảnh địa bàn này giáp ranh với các tỉnh Tây Nguyên.
2016 thì trên địa bàn huyện là nổi lên là tình trạng đối tượng sử dụng vũ khí.
Vũ khí đây là vũ khí được tự chế bằng.
Nhựa và sử dụng bằng cồn.
Trên cơ sở đó là chúng tôi đã xác định là đối tượng và địa bàn.
Là tập trung ở Vĩnh Thuận là và một số xã trên địa bàn huyện của đồng bào.
Đến nay là chúng tôi đã thu hồi 19 khẩu súng sử dụng bằng hơi cồn là tự chế.
Bằng việc kiên trì vận động.
Giải thích cặn kẽ, bước đầu công an huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định đã thu hồi nhiều vũ khí nguy hiểm.
Tuy nhiên, công tác này cần phải được quan tâm nhiều hơn, không chỉ thu hồi mà còn phải đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để ngăn chặn nạn tự chế, loại bỏ mối hiểm họa cho cộng đồng.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Cơn bão đầu tiên trong năm 2016 đã đổ bộ.
Vào các tỉnh Bắc Bộ nước ta từ đêm ngày 27 tháng 7 kéo dài đến sáng ngày 28 tháng 7, gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Để đảm bảo sản xuất, từng bước ổn định đời sống cho bà con vùng bị thiệt hại.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo các ban ngành liên quan cùng với các chính quyền địa phương nhanh chóng khắc phục hậu quả.
Cụ thể, để đảm bảo sản xuất, Thủ tướng yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tiếp tục chỉ đạo các địa phương triển khai phương án.
Gieo trồng bổ sung đối với diện tích lúa bị thiệt hại do bão số 1 trước ngày 15 tháng 8.
Tập trung khắc phục diện tích nuôi trồng thủy sản, đặc biệt là khoảng 2.200 hecta diện tích nuôi ngao của tỉnh Thái Bình, Nam Định.
Hướng dẫn cụ thể cho các địa phương và người dân các biện pháp nhằm phục hồi các diện tích lúa bị ảnh hưởng ngập úng.
Cũng như bổ sung diện tích lúa đã bị mất trắng.
Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam tiếp tục tập trung nguồn lực khắc phục nhanh hệ thống lưới điện.
Nhằm đảm bảo cung cấp điện ổn định phục vụ sản xuất, đời sống sinh hoạt cho người dân.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai chủ trì phối hợp với các bộ có liên quan khẩn trương tổng hợp.
Đề xuất xuất cấp một số giống rau màu cho nhân dân vùng bị ảnh hưởng của cơn bão số 1.
Nhằm nhanh chóng khôi phục sản xuất, tăng thêm thu nhập cho bà con nhân dân.
Bên cạnh đó, các địa phương tiếp tục đẩy mạnh tái cơ cấu cây trồng vật nuôi tại các khu vực bị ngập úng.
Nhất là tại các vùng ngập sâu sau bão, chủ động chuyển đổi cơ cấu cây con phù hợp với điều kiện của từng vùng.
Đảm bảo năng suất ổn định, chất lượng cao và có khả năng chống chịu thiên tai tốt.
Các bộ ngành địa phương và nhân dân theo dõi sát sao diễn biến của cơn bão Ninda.
Chủ động triển khai các phương án ứng phó có hiệu quả.
Ngày 29 tháng 7, hệ thống thông tin thuộc sự quản lý của Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Vietnam Airlines và một số đơn vị liên quan khác đã bị tấn công xảy ra sự cố.
Để tránh xảy ra các vụ việc tương tự cũng như tăng cường khả năng phòng ngừa.
Bảo vệ những hệ thống thông tin quan trọng, Bộ Thông tin và Truyền thông vừa có công văn gửi các bộ ngành địa phương.
Cơ quan nhà nước và doanh nghiệp lớn yêu cầu tăng cường kiểm tra, rà soát, bảo đảm an toàn hệ thống thông tin.
Theo đó, Bộ Thông tin và Truyền thông đề nghị thủ trưởng các cơ quan, tổ chức doanh nghiệp.
Chỉ đạo đơn vị trực thuộc cần tập trung rà soát.
Tăng cường bảo đảm an toàn thông tin đối với tên miền, trang cổng thông tin điện tử.
Cung cấp thông tin và dịch vụ trực tuyến phục vụ xã hội.
Chủ động thực hiện các biện pháp kỹ thuật cụ thể để bảo đảm an toàn thông tin theo hướng dẫn của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Các cơ quan tổ chức cũng cần cử cán bộ kỹ thuật túc trực để kịp thời thông báo, xử lý các vấn đề phát sinh nếu có.
Cục An toàn thông tin và Trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam sẽ là hai đầu mối của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Chủ động theo dõi, giám sát, tiếp tục cảnh báo kịp thời những nguy cơ về mất an toàn thông tin đối với các hệ thống thông tin trong nước.
Ban hành văn bản hướng dẫn về quy trình phòng ngừa ứng cứu, phối hợp xử lý sự cố.
Trong trường hợp xảy ra sự cố, các cơ quan cần thông báo cho cơ quan chức năng liên quan để phối hợp xử lý.
đầu mối điều phối ứng cứu sự cố là trung tâm vncep các số điện thoại bốn mươi ba sáu trăm bốn mươi bốn nghìn bốn trăm hai mươi ba chín trăm ba mươi bốn bốn trăm hai mươi bốn chín
Và địa chỉ thư điện tử ir.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái vừa có văn bản yêu cầu dừng các hoạt động khoáng sản tại khu vực sạt lở bờ sông Hồng trên địa bàn huyện Trấn Yên.
Trong thời gian qua, theo phản ánh của nhân dân về các hoạt động thăm dò nạo vét.
Khai thác cát sỏi tại các khu vực có liên quan tới vị trí sạt lở bờ sông Hồng trên địa bàn huyện Trấn Yên.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã thành lập đoàn kiểm tra liên.

Định rõ nguyên nhân gây sạt lở bờ sông Hồng trên địa bàn huyện Trấn Yên.
Trong thời gian chờ kết luận của đoàn kiểm tra.
Ubnd tỉnh đã có văn bản yêu cầu dừng các hoạt động khoáng sản tại khu vực sạt lở bờ sông Hồng trên địa bàn huyện Trấn Yên.
Đồng thời giao cho Ủy ban nhân dân huyện Trấn Yên rà soát cụ thể từng điểm mỏ nêu trên.
Thành lập tổ công tác kiểm tra, ngăn chặn, xử lý nghiêm các đối tượng khai thác trái phép cát sỏi, vàng sa khoáng trên sông Hồng thuộc địa bàn huyện Trấn Yên.
Nhất là các đối tượng chủ mưu cầm đầu, đảm bảo ổn định địa chất và đời sống nhân dân trong vùng.
Thưa quý vị và các bạn.
Việc xây dựng các công trình kênh mương nội đồng được xem là giải pháp hữu hiệu để đáp ứng nhu cầu nước tưới cho sản xuất nông nghiệp.
Tuy nhiên thì tại các tỉnh miền Trung do đầu tư thiếu đồng bộ và nhiều bất cập trong quản lý nên nhiều công trình chưa phát huy hiệu quả, thậm chí phải bỏ hoang gây lãng phí.
Vâng, điển hình như là công trình kênh mương nội đồng Tây Nam Hương Trà của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Với kinh phí đầu tư tiền tỷ nhưng một số hạng mục lại không được đưa vào hoạt động.
Trong khi bà con thì lại thiếu nước tưới, ảnh hưởng nghiêm trọng tới năng suất nông nghiệp.
Một công trình khá quy mô và đồ sộ làm bằng xi măng cốt thép.
Trên nhiều đoạn kênh mương, cỏ mọc um tùm do nhiều năm không hoạt động.
Tình trạng kéo dài đã 4 năm trong sự băn khoăn và tiếc nuối của người dân địa phương.
Khi nhiều diện tích cây trồng của bà con lại thiếu nước tưới nghiêm trọng.
Hệ thống kênh mương này là một trong những hạng mục thuộc tiểu dự án thủy lợi Tây Nam Hương Trà.
Với 10 hạng mục công trình.
Có tổng mức đầu tư gần 200 tỷ đồng, được xây dựng nhằm cung cấp nước tưới cho lúa và hoa màu của người dân địa phương.
Hạng mục được đưa vào hoạt động sau khi hoàn thành.
Riêng hạng mục kênh mương tưới hoa màu với mức đầu tư hơn 3,5 tỷ đồng.
Thì lại bỏ hoang vì nhiều bất cập trong quản lý và vận hành.

với mười hạng mục thuộc tiểu dự án thủy lợi tây nam hương trà
Tất cả những cái diện tích mà chúng ta chuyển đổi cơ cấu cây trồng thì dựa vào quy hoạch.
Và cái thứ hai nữa là phải căn cứ vào cái lượng nước ở hồ Thọ Sơn để có một cái kế hoạch vừa tưới lúa vừa tưới màu.
Tiến độ đưa vào hoạt động trở lại công trình này phụ thuộc vào sự quyết liệt của những bên liên quan.
Cả đơn vị quản lý và người hưởng lợi.
nhất là cần sớm quy hoạch lại cần sớm quy hoạch lại cần sớm quy hoạch lại cần sớm quy hoạch lại
Cấu cây trồng và tiếp tục đầu tư hệ thống kênh nhánh rẽ cấp nước cho từng khu vực.
Có như vậy mới tránh lãng phí một công trình tiền tỷ, giảm thiểu thiệt hại trong sản xuất.
Nông nghiệp do thiếu nước tưới, đặc biệt là trong thời điểm khô hạn như hiện nay.
Tạm dừng tuyển chọn lao động đi làm việc tại Hàn Quốc theo chương trình SPS năm 2000.
Đây là thông báo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội gửi Ủy ban Nhân dân.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo đó, 90 quận huyện có tỷ lệ lao động hết hạn hợp đồng không về nước.
Trên 35% thuộc 10 tỉnh thành trực thuộc Trung ương có số lao động cư trú bất hợp pháp.
Cao nhất tại Hàn Quốc thuộc diện đưa vào xem xét tạm dừng tuyển chọn trong năm 2016.
Tạm dừng lao động trong năm 2016 đối với 44 quận huyện có số người cư trú bất hợp pháp.
Tại Hàn Quốc từ 60 người trở lên trong số 90 quận huyện nêu trên.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết không áp dụng việc tạm dừng tuyển chọn.
Lao động ngành ngư nghiệp.
Trong năm 2016, đối với các huyện ven biển thuộc các tỉnh bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường vừa qua.
Như tỉnh Hà Tĩnh có huyện Nghi Xuân, Cẩm Xuyên, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Quảng Bình, huyện Bố Trạch và Quảng Trạch.
Căn cứ thông báo của phía Hàn Quốc về số lượng và tỷ lệ lao động cư trú bất hợp pháp.
Vào thời điểm cuối năm 2016 sẽ tiếp tục tạm dừng tuyển chọn trong năm 2017.
Tại các địa phương không giảm được tỷ lệ lao động cư trú bất hợp pháp.
Đồng thời dỡ bỏ việc tạm dừng đối với các địa phương giảm được tỷ lệ và số lao động cư trú bất hợp pháp tại Hàn Quốc.
Thưa quý vị và các bạn, gần 2 năm qua, dự án giảm nghèo khu vực Tây Nguyên triển khai.
Tại địa bàn huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam với nhiều hợp phần hỗ trợ sinh kế cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Đã từng bước được cải thiện đời sống đồng bào, tạo động lực cho sự phát triển của địa phương này.
Bà Bờ Nước Lào ở thôn Bà Căng, xã Cà Di.
Huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam, nay đã ở cái tuổi 70, tuổi già chân mỏi nên không thể đi xa lấy nước về sinh hoạt.
Nhưng nay, tại bản Pà Căng đã có hệ thống nước tự chảy kiên cố, bà bên nước Lào cùng bà con trong bản ai ai cũng mừng.
Đây là một trong nhiều công trình phục vụ dân sinh được đầu tư và đưa vào sử dụng.
Đã góp phần cải thiện đời sống của nhân dân vùng dự án tại các xã thuộc huyện Nam Giang từ năm 2015 đến nay.
Được dự án giảm nghèo khu vực Tây Nguyên huyện Nam Giang xây dựng cho hệ thống nước sinh hoạt.
Tôi không còn đi bộ hàng cây số đến suối để lấy nước như mấy năm trước.
Giờ chỉ đi vài trăm mét là lấy nước sạch về nấu ăn được rồi.
Các cháu của tôi có nước tắm nên phấn khởi lắm.
Để các công trình đảm bảo chất lượng, phát huy hiệu quả.
Cán bộ kỹ thuật của dự án thường xuyên đến cơ sở kiểm tra, hướng dẫn bà con sử dụng, vận hành công trình.
Nếu công trình hư hỏng hay có vướng mắt đều được tháo gỡ và xử lý kịp thời.
Khi mà nước sạch về thì người dân trồng được cây rau và bắp và chăn nuôi tốt và cải thiện sức khỏe của con em trong thôn rất tốt.
Tính đến thời điểm này, trên địa bàn huyện Nam Giang đã có 11 công trình cơ sở hạ tầng.
Được dự án giảm nghèo khu vực Tây Nguyên huyện Nam Giang triển khai xây dựng.
Trong đó có hệ thống bể chứa nước sinh hoạt.
Và đường ống dẫn nước sạch tự chảy, đường bê tông nông thôn, cầu treo dân sinh, công trình thủy lợi, trường học được bàn giao cho nhân dân.
Người dân có ý thức được trong cái việc quản lý công trình.
Nhất là các cái công trình về mang tính chất cộng đồng.
Thì họ tự họ triển khai làm theo tổ nhóm.
Thì từ đó là nâng cao được cho họ cái cách thức quản lý được các cái công trình hạ tầng của xã, của thôn.
Thứ hai là cái cách thức để người ta thực hiện xây dựng một cái danh mục công trình.
Dự án giảm nghèo khu vực Tây Nguyên tỉnh Quảng Nam tuy mới triển khai các hợp phần chỉ trong hơn một năm.
Nhưng đã cho thấy hiệu quả mà dự án mang lại cho đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây.
Theo kế hoạch, trong thời gian tới, dự án sẽ tiếp tục triển khai nhiều hơn các công trình.
Các hợp phần hỗ trợ sinh kế cho đồng bào.
Giúp người dân có thêm điều kiện vươn lên trong cuộc sống.
và thoát nghèo bền vững.
Tay góp sức của cộng đồng. 8 năm qua, có một đội hình mùa hè xanh được thành lập từ chính những bạn sinh viên Phú Yên.
Đang theo học tại các trường đại học cao đẳng trên toàn quốc.
Những thành viên trong đội đã thể hiện được vai trò và nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Để góp phần mang lại những đổi thay cho bà con các vùng khó khăn tại tỉnh Phú Yên.
Gia đình ông Bùi Văn Nam thuộc gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn.
Ở thôn Bình Thạnh, xã An Ninh Tây, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Đang rộn ràng chờ đón ngôi nhà mới.
Niềm vui đã đến với gia đình ông từ khi đội hình tình nguyện Mùa hè xanh.
Sinh viên Phú Yên xa quê về xây dựng căn nhà này.
Trước kia thì căn nhà rất nhỏ lắm, nó cũng sập và vách mà đất nó cũng lở loi loi hết.
Thanh niên về đây thấy thanh niên nó là rất tốt, đẹp và vui vẻ.
Và ráng cố gắng và giúp cho chú được một cái nhà.
Không chỉ góp phần sức trẻ của mình để xây căn nhà nhân ái.
Mà các thành viên trong đội hình Mùa hè xanh sinh viên Phú Yên xa quê.
Còn mang đến cho người dân nơi đây những công trình có ý nghĩa thiết thực.
Như tham gia xây khu vui chơi cho thanh thiếu nhi, tổ chức ôn tập văn hóa hè cho học sinh.
Đến nay, sinh viên Phú Yên xa quê đã trở thành một đội hình vững chắc.
Và luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ với phương châm.
Đâu cần thanh niên có, đâu khó có thanh niên.
Năm nay là năm thứ 8 mà đội hình về năm nay về với địa bàn xã An Ninh Đông và An Ninh Tây của huyện Tuy An.
Nguồn lực thì do đội hình đi vận động các nhà tài trợ, các doanh nghiệp.
Và một phần nữa là khoản tiền hỗ trợ tiền ăn của tỉnh.
Mà các bạn dùng khoản tiền hỗ trợ đó để đóng góp vào các công trình.
Đó là những nguồn chính mà đội hình có thể.
Vận động hoặc đóng góp được.
Hè năm 2016, đội hình Mùa hè xanh sinh viên Phú Yên xa quê.
Đã thu hút 60 bạn sinh viên Phú Yên đang theo học.
Tại các trường đại học, cao đẳng trên toàn quốc tham gia.
Bằng tình yêu và lòng nhiệt huyết, các thanh niên tình nguyện này.
Đã tiếp thêm sức mạnh cho người dân vùng khó khăn.
Dự án hầm đường bộ đèo Cả có tổng chiều dài.
Toàn tuyến hơn 13 km gồm hầm đèo Cả và hầm Cổ Mã.
Trong đó, hầm Cổ Mã đã được thông xe kỹ thuật vào ngày 29 tháng 6 năm 2017.
Toàn tuyến được thiết kế theo tiêu chuẩn đường cao tốc.
Vận tốc 80 km trên giờ.
Theo dự toán, tổng mức đầu tư dự án gần 16.000 tỷ đồng.
Nhưng nhờ thay đổi thiết kế, rút ngắn 1 km chiều dài hầm chính.
Công trình đã tiết kiệm được 4.000 tỷ đồng.
Dự án hầm đường bộ đèo Cả dự kiến đưa vào sử dụng vào tháng 7 năm 2025.
Rút ngắn quãng đường đi, thời gian qua đèo, giảm rủi ro tai nạn giao thông so với đường đèo.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng biểu dương công ty cổ phần đầu tư Đèo Cả.
Cùng các nhà thầu đã phấn đấu nỗ lực trong suốt 5 năm qua để công trình đáp ứng đúng tiến độ.
Và yêu cầu chất lượng kỹ thuật đã đề ra.
Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải làm đầu mối làm việc với các bộ liên quan.
Ngân hàng Nhà nước, Ngân hàng Vietinbank tháo gỡ các vướng mắc.
Bảo đảm cho nhà đầu tư triển khai và hoàn thành dự án.
Trong khi nhiều tuyến đường mới được khánh thành để người dân được đi lại thuận tiện và an toàn hơn.
Thì vẫn còn đó rất nhiều những điểm đen giao thông với những vụ tai nạn thảm khốc.
Tại Cần Thơ, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa mới xảy ra trên tuyến đường mùng 3 tháng 2.
Thuộc phường Xuân Khánh, quận Ninh Kiều giữa xe bồn và xe máy đã khiến ba người thương vong.
chiếc xe máy mang bị kiểm soát sáu mươi năm f chín mươi tám nghìn tám trăm hai mươi bảy
Do một người phụ nữ điều khiển chở theo hai em bé vừa lưu thông qua khỏi giao lộ đường Trần Văn Hoài và đường mùng 3 tháng 2.
Thì bất ngờ bị chiếc xe bồn chở xăng dầu chạy tới tông trúng.
Vụ tai nạn đã khiến cả ba người đi trên xe máy ngã xuống đường.
Người phụ nữ bị bánh xe cán gãy chân.
Bé trai là Khưu Bảo Châu sinh năm 2000 bị bánh sau của xe bồn cán trúng người, gây dập nát nửa người phía dưới chân.
Riêng bé gái may mắn chỉ bị xây xát nhẹ.
Bé Châu sau đó đã tử vong tại bệnh viện do vết thương quá nặng, mất nhiều máu.
Sau khi gây tai nạn cho ba người, tài xế đã lên lấy hết giấy tờ rồi nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Thưa quý vị và các bạn, bắt đầu từ hôm nay ngày 1 tháng 8.
Việc xử phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt sẽ căn cứ Nghị định 46, thay thế Nghị định 171 và 107.
Theo đó, có 115 hành vi và nhóm hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ sẽ tăng mức xử phạt.
So với các nghị định ban hành trước đó.
Nghị định 46 quy định nhiều hành vi vi phạm giao thông đường bộ có mức xử phạt tăng từ 2 đến 5 lần.
Những hành vi lạng lách đánh võng trên đường, không tuân thủ hiệu lệnh khi tham gia giao thông.
Điều khiển xe chạy vượt quá tốc độ quy định cũng bị xử phạt nặng.
Người điều khiển xe ô tô lạng lách đánh võng, chạy quá tốc độ, đuổi nhau trên đường bộ.
Cùng dùng chân điều khiển vô lăng khi xe đang chạy trên đường bị phạt từ 7 đến 8 triệu đồng.
Trường hợp vi phạm quy định này.
Mà không chấp hiệu lệnh dừng xe của người thi hành công vụ hoặc gây tai nạn giao thông.
Sẽ bị phạt tới 18 đến 20 triệu đồng.
Điều khiển xe ô tô chạy quá tốc độ quy định trên 20 km trên giờ đến 35 km trên giờ.
Bị phạt từ 5 đến 6 triệu đồng.
Trên 35 km trên giờ bị phạt từ 7 đến 8 triệu đồng.
Nghị định cũng quy định người điều khiển ô tô trên đường mà trong máu hoặc hơi thở.
Có nồng độ cồn vượt quá 80 mg trên 100 ml máu hoặc vượt quá 0,4 mg trên 1 lít khí thở.
Sẽ bị phạt tiền từ 16 đến 18 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 4 đến 6 tháng.
Bên cạnh đó, nghị định cũng quy định chi tiết các chế tài xử phạt.
Đối với người đi bộ, xe đạp, xe thô sơ, doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Vi phạm kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ với trên 100 hành vi vi phạm.
Thưa quý vị, Việt Nam là một trong những nước có mức tiêu thụ rượu bia.
Vào loại cao của khu vực và thế giới.
Khi có hơi men thì người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Có thể bị kích thích, chạy xe nhanh, một số trường hợp thì có thể ngủ gật.
Và có thể gây ra những lỗi nguy hiểm như là vượt ẩu, đi sai phần đường.
Tự ngã và gây ra tai nạn, làm cho những người tham gia giao thông bị vạ lây.
Nguy hiểm là vậy, tuy nhiên nhiều người sau khi sử dụng rượu bia.
Điều khiển xe ô tô bị cảnh sát giao thông xử phạt.
Thường có biểu hiện bất hợp tác, không thừa nhận lỗi vi phạm.
Và đó là thực trạng khá phổ biến mà chúng tôi ghi nhận được.
Trong quá trình đội cảnh sát giao thông trật tự và cơ động.
Công an huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên khi kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Một buổi kiểm tra nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Của đội cảnh sát giao thông trật tự và cơ động công an huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Chỉ chưa đầy một giờ kiểm tra, đội cảnh sát giao thông đã phát hiện.
Năm trường hợp sử dụng bia rượu quá nồng độ quy định.
Trong số này có những trường hợp bị phát hiện có biểu hiện sử dụng rượu bia.
Khi bị lực lượng cảnh sát giao thông yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn đã không chịu hợp tác.
Mà còn lấy điện thoại gọi điện câu giờ, thậm chí khóa cửa xe và bỏ đi như người lái chiếc xe này.
Hoặc có trường hợp người sử dụng rượu bia cố tình thổi rất nhẹ vào ống thổi đo nồng độ cồn.
Khiến các chiến sĩ cảnh sát giao thông phải kiên trì nhắc nhở và hướng dẫn nhiều lần mới thực hiện đúng cách. Em bị lỗi nó là thổi nồng độ cồn. Vấn đề này là em mà nói sâu xa thì đúng là không nên, vì cũng có thể một phần là do mình chủ quan như thế này thì cũng nên một bài học.
Từ ngày 11 tháng 7 đến nay, đội cảnh sát giao thông trật tự và cơ động công an huyện Đồng Hỷ.
Đã xử lý hàng chục trường hợp vi phạm quy định về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đối với những trường hợp vi phạm có biểu hiện bất hợp tác, chống đối.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kiên quyết đấu tranh.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trong quá trình công tác tổng kiểm tra và tuần.

Trong quá trình xử lý nồng độ cồn, anh em tập trung xử lý và sử dụng mọi biện pháp đồng bộ.

hành vi vi phạm liên quan đến việc sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông
Với mục đích đẩy lùi những hành vi vi phạm luật giao thông.
Cũng như hạn chế đến mức thấp nhất tai nạn giao thông do rượu bia gây ra.
Trong thời gian tới, đội cảnh sát giao thông trật tự và cơ động công an.

giải quyết đấu tranh giao thông đến việc sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông